Thưa quý vị, giết người và che giấu tội phạm, 7 bị cáo tham gia vụ việc đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đưa ra xét xử vào sáng nay.
Theo cáo trạng, khoảng 20 h ngày 2 tháng 6 năm 2022, do có mâu thuẫn trước đó, Ngô Việt Em, chú thành phố Bạc Liêu.
Đã dùng dao đâm vào vùng ngực một chủ một quán karaoke trên địa bàn khóm 4, phường 2, thành phố Bạc Liêu.
Nạn nhân bị thương tích 38.
Sau khi gây án, Ngô Việt Em mang theo hung khí xuống thị xã Giá Rai rồi gọi điện thoại cho Lê Phong.
Võ Kim Long và Nguyễn Thái Nghiêm để bàn cách bỏ trốn.
Cũng trong thời gian này, Nguyễn Nguyệt Anh và Lê Hoàng Khải là vợ và con rể của Ngô Việt Em.
Đã điện thoại cho Nguyễn Văn Thọ là con nuôi của Ngô Việt Em, điều khiển xe ô tô xuống thị xã Giá Rai để đưa Ngô Việt Em đi lẩn trốn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Ngô Việt Em 10 năm tù về tội giết người.
Các bị cáo Lê Phong, Lê Hoàng Khải, Võ Kim Long, Nguyễn Thái Nghiêm bị tuyên phạt 6 tháng tù giam.
Nguyễn Văn Thọ 9 tháng tù treo và Nguyễn Nguyệt Anh 6 tháng cải tạo không giam giữ về tội che giấu tội phạm.
Vận chuyển trái phép 5 kg ma túy dạng đá, Hà Văn Mười, chú xã Phúc Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đã bị lực lượng chức năng phối hợp bắt giữ.
Sau thời gian theo dõi tại khu vực rừng núi thuộc xã Phước Sơn, xác định Hà Văn Mười đang vận chuyển một lượng lớn ma túy từ biên giới.
Ban chuyên án đã tiến hành bắt giữ đối tượng.
Quá trình vây bắt, đối tượng Mười đã dùng dao nhọn chống trả lực lượng chức năng, đồng thời phi tang tang vật.
Ban chuyên án đã bắt giữ thành công Hà Văn Mười, đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Tăng vật thu giữ gồm 5 kg ma túy dạng đá, một con dao, một điện thoại di động, một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Hà Văn Mười đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an huyện Anh Sơn đang tạm giữ Hà Văn Mười và đấu tranh mở rộng chuyên án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã bắt giữ thêm hai thanh tra giao thông trong vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra vào hồi tháng 4 vừa qua.
Vào tháng 5 năm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố 9 bị can là thanh tra giao thông.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và chủ doanh nghiệp vận tải trong vụ án đưa và nhận hối lộ với số tiền là hơn 10 tỷ đồng.
Qua mở rộng vụ án, cơ quan công an đã bắt giữ thêm hai người là thanh tra giao thông để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Lương thực miền Nam, gọi tắt là Vinafood 2 và một số đơn vị liên quan.
Ba cá nhân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan công an xác định Trương Thanh Phong, nguyên tổng giám đốc, Trần Văn Vẹn, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị, Trần Bảy, nguyên trưởng phòng kế hoạch chiến lược Vinafood 2 đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc quản lý sử dụng khu đất với diện tích gần 7.620 m2 tại quận 4 thành phố Hồ Chí Minh, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Vào ngày 28 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét đối với ba cá nhân trên về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đang tập trung điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản thất thoát cho nhà nước.
Thưa quý vị, nhân dịp Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Chiều ngày 29 tháng 6, đồng chí Nguyễn Hồ Hải, Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm, động viên chúc mừng đơn vị.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Nguyễn Hồ Hải, Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chúc mừng đơn vị đã liên tiếp lập được những chiến công, thành tích xuất sắc, góp phần ngăn chặn, từng bước đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy.
Những thành tích, sự hy sinh vất vả đó đã được ghi nhận bằng những phần thưởng xứng đáng, đặc biệt là được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.

Đến ngày 30 tháng 6, cụm thi đua số 5 Bộ Công an đã tổ chức chiến dịch Thanh niên Công an tình nguyện hè năm 2022.
Với chương trình Hiến máu tình nguyện, giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu và tuyên truyền về công tác cấp tài khoản định danh điện tử mức 2 đã thu hút hơn 100 đoàn viên thanh niên tham gia với hơn 117 đơn vị máu được thu nhận và 145 người được cấp định danh điện tử mức 2.
Bên cạnh đó, nhiều hoạt động tích cực ý nghĩa trong chiến dịch, giao lưu thể thao.
Thăm tặng quà gia đình chính sách và hỗ trợ học sinh có hoàn cảnh khó khăn, khám bệnh, cấp phát thuốc, tuyên truyền, cấp định danh điện tử cho nhân dân.
Hoạt động sinh hoạt chính trị tại khu di tích lịch sử chiến khu Rừng Sác của huyện Cần Giờ.
Hoạt động hưởng ứng chiến dịch Hãy làm sạch biển tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Qua chiến dịch tình nguyện hè năm 2023 có rất nhiều hoạt động ý nghĩa giúp cho đoàn viên thanh niên chúng em được tham gia giao lưu, học hỏi.
Từ đó giúp cho em có rất nhiều.
Trong việc học tập và công tác sau này, em mong rằng có nhiều hoạt động ý nghĩa như thế để cho đoàn viên chúng em được tham gia.
Là người làm ở khối doanh nghiệp như em thì cũng khá là khó nếu mà để em sắp xếp thời gian đến ủy ban phường để cấp mã định danh mức 2.
Nhưng mà may mắn là trong đợt chiến dịch hè tình nguyện của cụm thi đua số 5 thì đơn vị em được chọn là nơi để thực hiện cấp mã định danh ở mức 2 cho em và các bạn đơn vị cũng như các bạn ở các đơn vị khác.
Và em rất là cảm ơn chương trình.
Kết quả qua một năm triển khai thực hiện phong trào thanh niên công an nhân dân, học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, cụm thi đua số 5.
Thông qua nhiều hoạt động phong trào có sức lan tỏa lớn đối với đoàn thanh niên các đơn vị, thể hiện tinh thần xung kích sáng tạo.
Góp phần xây dựng hình ảnh tốt đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân, như thu nhận hàng trăm đơn vị máu trong chương trình Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Đóng góp kinh phí trao tặng máy lọc nước cho 18 công an xã tại các địa bàn khó khăn.
Tham gia trưng bày 150 sản phẩm trên các lĩnh vực hậu cần kỹ thuật, y tế, công an nhân dân, công trình thanh niên tiêu biểu tại Festival Tuổi trẻ sáng tạo. Cụm thi đua số 5.
Gồm các đơn vị khối hậu cần kỹ thuật Bệnh viện Công an Nhân dân thì cũng đã căn cứ cái chỉ đạo của Ban Thanh niên Công an Nhân dân cũng như là lãnh đạo của các đơn vị.
Thì trước hết là tham mưu tổ chức triển khai các chương trình công tác đoàn phong trào thanh niên, bám sát với nhiệm vụ chính trị đơn vị, lồng ghép hiệu quả với các hoạt động thanh niên.
Rồi công tác đoàn để tạo cái không khí thi đua rất là sôi nổi. Thì qua quá trình mà hoạt động đó thì đoàn viên thanh niên cũng trưởng thành và đóng góp được nhiều hơn vào nhiệm vụ của đơn vị.
Thì cũng được sự ghi nhận của lãnh đạo các cấp và của Ban Thanh niên Công an Nhân dân cũng như là của chính quyền địa phương về các hoạt động của Đoàn Thanh niên Cụm 5.
Qua các hoạt động ý nghĩa của chiến dịch Thanh niên Công an tình nguyện hè 2023 đã thực sự tạo không khí thi đua, giao lưu học hỏi.
Phát huy tinh thần xung kích trách nhiệm xã hội cho đoàn viên thanh niên, tạo môi trường thuận lợi cho thanh niên rèn luyện, cống hiến và trưởng thành.
Một ngư dân tàu cá Quảng Ngãi đang đi đánh bắt xa bờ ở quần đảo Trường Sa thì bị đột quỵ trên biển.
Lực lượng quân chủng phòng không không quân đã điều trực thăng thực hiện chuyến bay cấp cứu, đưa ngư dân về bệnh viện Quân y 175 điều trị.
Vào tối 29 tháng 6, ngư dân 50 tuổi bị chẩn đoán đột quỵ xuất huyết não, tiên lượng xấu.
Nhận được chỉ đạo, binh đoàn 18.
Công ty trực thăng miền Nam để huy động trực thăng đi thực hiện nhiệm vụ.
Tổ bay gồm 3 chiến sĩ cất cánh lúc 19 giờ tại Vũng Tàu.
Sau đó đón tổ quân y bệnh viện 175 tại sân bay Tân Sơn Nhất bay ra đảo Trường Sa lớn cấp cứu và đưa bệnh nhân về đất liền.
Sau khoảng 8 tiếng, bệnh nhân được đưa vào bệnh viện 175 để tiếp tục điều trị tích cực.
Được biết, điều kiện thời tiết lúc thực hiện nhiệm vụ khá phức tạp.
Song quân chủng phòng không không quân, quân chủng hải quân, tổ quân y bệnh viện 175 và các đơn vị đã phối hợp chặt chẽ, xử lý tốt mọi tình huống, hoàn thành nhiệm vụ an toàn.
Mới đây, Công an phường Võ Thị Sáu phối hợp với đội cảnh sát hình sự Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã lần tìm tới tận đầu não của các cơ sở chuyên phát tán.
Dán quảng cáo trái phép cho hoạt động thông hút hầm cầu trên các bờ tường trụ điện ở khu trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Trưa 29 tháng 6, trên đường tuần tra.
Công an phường Võ Thị Sáu, công an quận 3 phát hiện hai thanh niên nghi vấn dán quảng cáo trái phép có nội dung hút hầm cầu.
Thông cống nghẹt trên các trụ điện, cột giao thông và cây xanh nơi công cộng.
Tổ công tác đưa hai thanh niên về trụ sở làm việc.
Tại đây, hai thanh niên khai đi dán quảng cáo thuê cho ông Thị Loan, sinh năm 1982, tạm trú quận Bình Tân.
Tiến hành kiểm tra làm việc với ông Thị Loan, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 22 kg tờ rơi quảng cáo.
Có nội dung hút hầm cầu thông cống nghẹt với bảy thanh niên khác.
Đây là số thanh niên Loan thuê để hàng ngày đi dán quảng cáo tờ rơi.
Sau khi lập biên bản vi phạm, công an phường Võ Thị Sáu đã buộc các thanh niên này phải khắc phục hậu quả.
Cạo xóa các tờ rơi quảng cáo.
Liên quan đến vụ việc hàng loạt ghế đá của người dân trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị xịt sơn quảng cáo trang web cá độ. Công an thành phố Thủ Đức cho biết đã tạm giữ 3 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi gây mất mỹ quan đô thị.
Thời gian vừa qua, nhiều nhà dân trên địa bàn thành phố Thủ Đức bị các đối tượng dùng sơn xịt màu đen.
Xịt lên ghế đá, quảng cáo cho các trang web cá độ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Thủ Đức đã phối hợp cùng Công an phường Long Thạnh Mỹ.
Để xác định và mời ba đối tượng gồm Lý Văn Quý, Nguyễn Văn Được, Bùi Thái Bảo về trụ sở làm việc.
Tại đây, Quý, Được và Bảo khai nhận đã nhận tiền để đi xịt sơn quảng cáo các web cá độ.
Trên địa bàn phường Long Thạnh Mỹ thời gian qua. Dạ.

Đưa các đối tượng này đi khắc phục hậu quả, lau chùi sạch các ghế đá tại nhà dân bị sơn quảng cáo.
Ngoài ba đối tượng trên, Công an thành phố Thủ Đức vẫn đang củng cố hồ sơ, tiếp tục truy xét những người liên quan.
Đến vụ việc xịt sơn quảng cáo trang web cá độ trên các ghế đá trên địa bàn.
Ngày 30 tháng 6, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự với Phan Văn Lộc, 29 tuổi, ngụ quận 11.
Và tập trung truy xét với Lưu Giai Trung, 50 tuổi, ngụ quận 5 để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, anh Dũng, 51 tuổi, ngụ quận 11, có quen biết và vay Trung 500 triệu đồng.
Với lãi suất 5% một tháng. Tính đến đầu năm 2023, anh Dũng đã chuyển tổng cộng hơn 500 triệu đồng tiền lãi.
Nhiều tháng tập trung. Do gặp nhiều khó khăn về tài chính, đến tháng 4 năm 2023, anh Dũng không thể tiếp tục trả lãi.
Và Gốc, Trung nhiều lần gọi điện, nhắn tin cho anh Dũng để đe dọa đòi tiền.
Trong 2 ngày, ngày 22 và 25 tháng 6, Trung đã thuê Phan Văn Lộc tạt sơn vào nhà của anh Dũng để uy hiếp tinh thần.
Ngày 28 tháng 6, Lộc chở bạn gái qua lấy tiền của anh Dũng thì bị trinh sát đội cảnh sát hình sự.
Công an quận 11 bắt quả tang. Lộc thừa nhận được Trung thuê với giá 2 triệu đồng để tạt sơn, đe dọa anh Dũng.
Buộc trả nợ. Lộc cũng được phát hiện dương tính với ma túy.
Ngày 30 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thực hiện lệnh khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn An Tấn Hải và công ty bảo vệ nơi Hải làm việc.
Đây là đối tượng trong vụ án cố ý làm hư hỏng tài sản xảy ra ở thành phố Phan Thiết từ năm 2000.
Theo kết quả điều tra, vụ việc xảy ra vào ngày 6 tháng 3 năm 2019 tại khu đất diện tích 40.000 m2.
Không giấy tờ ở khu phố 5, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết do ông Long.
ngụ tỉnh Lâm Đồng mua lại của một người dân và xây dựng căn nhà cấp 4 bằng gạch trên khu đất này.
Công trình đang dần hoàn thiện thì một nhóm khoảng 10 đối tượng đến dùng búa đập phá làm hư hỏng nhà.
Công an xác định thời điểm trên.
Nguyễn An Tấn Hải là phó giám đốc công ty bảo vệ Đức Tuấn hiện đang nghỉ việc.
Được một công ty thuê bảo vệ khu đất dự án.
Do căn nhà của ông Long xây dựng trên phần đất đang tranh chấp với dự án.
nên Hải đã cùng các đối tượng khác dùng búa, xà beng đập phá căn nhà của ông Long.
Qua định giá tài sản, thiệt hại căn nhà cấp 4 của ông Long là hơn 54 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Phan Thiết đã khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn An Tấn Hải.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ hỏa hoạn tại một căn nhà 7 tầng nằm trên đường Ký Con.
Thành phố Hồ Chí Minh vào tối ngày 29 tháng 6. Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ nguyên nhân thiệt hại từ vụ cháy.
Theo đó, vào 20 giờ 35 phút, ngọn lửa bùng phát tại tầng 4 căn nhà.
Khi phát hiện vụ việc, nhiều người đã hô hoáng tháo chạy ra ngoài thoát thân vì lo sợ cháy lan.
Nhận tin báo, Trung tâm Chỉ huy 114 điều động đội cảnh sát chữa cháy và cứu hộ công an quận 1.
Chi viện thêm lực lượng khu vực 1, sử dụng 8 xe chữa cháy và hơn 50 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Nhanh chóng tiếp cận nơi ngọn lửa đang bùng phát mạnh tại tầng 4.
Sau hơn 30 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế và dập tắt được vụ cháy.
Không để cháy lan sang các tầng khác và khu vực xung quanh.
Theo Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố.
Nhà hàng này bị đình chỉ hoạt động để khắc phục hệ thống phòng cháy, chữa cháy.
Thời điểm xảy ra cháy, trong nhà hàng chỉ có một số nhân viên trông coi, bảo trì.
Các nhân viên này cho biết, trước đó, sau mưa lớn, bên trong đã xảy ra sự cố chập điện và đã được khắc phục.
Tuy nhiên đến tối thì sự cố xảy ra.
Khoảng 10 giờ 50 phút ngày 30 tháng 6, một chiếc xe buýt bị mất thắng đã tông liên hoàn vào 3 xe ô tô.
Đang dừng chờ đèn đỏ trên đường Cách Mạng Tháng 8, quận Tân Bình, tp Hcm.
Nhiều người đi đường đã thoát nạn trong gang tấc.
Thời điểm trên là giờ cao điểm, rất đông phương tiện đang lưu thông trên đường Cách mạng Tháng 8.
Bất ngờ chiếc xe buýt biển số 51B 25547 đang chở khoảng 10 người từ hướng trung tâm thành phố lao tới.
Đâm va vào một xe buýt khác đi chiều ngược lại chở nhiều hành khách.
Sau đó tiếp tục va quẹt vào hông xe ô tô 4 chỗ và hút một xe ô tô 4 chỗ đang dừng chờ đèn đỏ.
May mắn là tài xế ô tô 4 chỗ đã ra thắng, giữ chiếc xe buýt bị mất thắng vào lề đường.
Tránh được tai nạn với nhiều xe gắn máy.
Vụ tai nạn không gây ra thương tích về người, song đã khiến bốn phương tiện bị bể kính hư hỏng.
Người đi đường thoát nạn trong gang tấc.
Theo người dân, trước khi xảy ra tai nạn do mất thắng, chiếc xe buýt trên đã có dấu hiệu gặp sự cố.
Nhưng tài xế không dừng lại khắc phục mà tiếp tục di chuyển dẫn đến sự cố.
Sau 3 ngày xét xử vụ tham ô tài sản xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Tòa án quân sự thủ đô đã tuyên án sơ thẩm đối với Nguyễn Văn Sơn.
Cựu tư lệnh cảnh sát biển cùng các bị cáo khác.
Cùng về tội tham mô tài sản, tòa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Sơn 16 năm tù.
Hoàng Văn Đồng, cựu chính ủy cảnh sát biển 15 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Doãn Bảo Quyết, cựu Phó Chính ủy, Phạm Kim Hậu, cựu tham mưu trưởng và Bùi Trung Dũng.
Cựu phó tư lệnh cùng bị tuyên án 15 năm tù. Bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Cựu Cục trưởng Cục Kỹ thuật 10 năm tù, Bùi Văn Hòe, cựu Phó phòng Tài chính 12 năm tù.
Hội đồng xét xử đánh giá hành vi của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Mục đích chiếm đoạt ngân sách nhà nước để tiêu xài cá nhân.
Ngoài ra, hành vi của các bị cáo đã làm ảnh hưởng xấu tới lực lượng cảnh sát biển.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử ghi nhận các bị cáo đã nộp lại 50 tỷ đồng đã tham ô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với một bác sĩ là chủ phòng khám.
Theo đó, công an phường khởi tố bị can Bùi Văn Sở, chủ phòng khám đa khoa Tam Đức, phường Tân Hiệp và cấm đối tượng này đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, bị can Sở, công an đã khởi tố 19 bị can.
Bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế tại một số phòng khám. Công an đã xác định các phòng khám mua bán làm khống các loại giấy tờ như giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội, giấy khám sức khỏe để bán cho người lao động, chủ yếu là công nhân trong các công ty.
Liên quan đến vụ sạt lở ta luy nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng, thì chiều ngày 29 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Dương Trung Hữu.
Trưởng phòng quản lý đô thị Đà Lạt để làm rõ trách nhiệm lãnh đạo phòng và các tập thể cá nhân có liên quan trong cấp giấy phép xây dựng và kiểm tra giám sát xây dựng tại khu vực vừa xảy ra sự cố.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cũng có văn bản chỉ đạo các sở ngành, các huyện, thành phố Đà Lạt và Bảo Lộc rà soát các dự án công trình trên địa bàn tỉnh có địa hình độ dốc cao, nguy cơ sạt trượt. Sở Xây dựng được giao kiểm tra, đánh giá cấp phép hồ sơ thiết kế.
Kết cấu công trình ở khu vực xảy ra sạt lở, giám sát thi công.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và cứu nạn cứu hộ kích hoạt phương án sẵn sàng ứng trực ở mức cao nhất, kịp thời xử lý các tình huống đột xuất phát sinh.
Liên quan đến sự cố, Thủ tướng Chính phủ cũng có văn bản chỉ đạo điều tra xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Mưa lớn kèm lốc xoáy xảy ra vào chiều ngày hôm qua ngày 29 tháng 6 thì đã làm thiệt hại 46 căn nhà của người dân ở các huyện như là Long Hồ.
Mang Thít và Tam Bình. Bước đầu thì ước tính tổng thiệt hại do rông lốc là khoảng 860 triệu đồng.
Căn nhà tường kiên cố với diện tích trên 100 m2 của bà Huỳnh Thị Dễ đã bị tốc mái trên 70% sau cơn lốc xoáy kèm theo mưa lớn xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Chứng kiến toàn bộ sự việc nhưng người dân không thể làm gì được thời điểm đó ngoài việc tìm nơi trú ẩn an toàn.
Thì giờ tôi thấy trời mưa tôi chạy.
Đóng cửa sổ mà nghe hốt một cái, nghe đùng đùng đùng vậy, văng ra hết trơn luôn vậy à. Cây cối nó ngã lạng đã luôn.
Vào khoảng 15 h 30 phút.
Ngày 29 tháng 6, một trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã làm nhiều căn nhà bị tốc mái trên địa bàn xã Tân Long.
Huyện Mang Thít và xã Long An, huyện Long Hồ, trong đó có nhiều căn nhà kiên cố. Rất may, trong quá trình xảy ra rông lốc không gây thiệt hại gì về người.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ các huyện phối hợp với chính quyền địa phương và lực lượng công an xã.
Ban chỉ huy quân sự xã nhanh chóng đến hỗ trợ người dân di rời nhà cửa, vật dụng trong gia đình đến khu vực an toàn.
Trợ người dân chứ bây giờ.
Và dựng lại những cái tạm cho người dân là ở rồi sẽ báo về huyện để là phối hợp rồi thống kê thiệt hại rồi sớm để hỗ trợ cho người dân để sửa chữa lại những cái thiệt hại do mưa giông gây ra.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành hỗ trợ gia cố nhà cửa, giả soát, thống kê thiệt hại do rông lốc gây ra trên địa bàn.
Đồng thời khảo sát, lập danh sách các hộ có nhà bị tốc mái, bố trí chỗ ở tạm thời cho các hộ dân trên.
Dự báo thời tiết trong những ngày tới sẽ còn diễn biến.
các người dân cứ đi dậy và đừng lại đứng kế tạm cho người dân di rời nhà cửa giả soát thống kê thiệt hại do rông lốc gây ra trên địa bàn

vì vậy mọi người dân cần chủ động gia cố nhà cửa chuồng trại và hạn chế ra đường khi mưa lớn kèm theo rông lốc để hạn chế thiệt hại về người và tài sản

Cá nhân tham gia đấu giá phải nộp tiền đặt trước cho đơn vị đấu giá tài sản, đồng thời tự chịu trách nhiệm về tính chính xác, trung thực khi kê khai thông tin.
Tiền đặt trước khi tham gia đấu giá được gửi vào một tài khoản thanh toán riêng của tổ chức đấu giá tài sản mở tại ngân hàng trong vòng 3 ngày từ khi đăng ký đến trước thời điểm đấu giá.
Trường hợp chúng đấu giá tiền đặt trước thì sẽ được chuyển vào tài khoản chuyên thu của Bộ Công an để nộp vào ngân sách nhà nước.
Trong thời gian 15 ngày kể từ ngày có thông báo kết quả đấu giá.
Người trúng đấu giá phải nộp toàn bộ số tiền trúng đấu giá sau khi đã trừ tiền đi số tiền đặt trước.
Ngay sau khi nhận đủ số tiền trúng đấu giá, Bộ Công an cấp hóa đơn điện tử bán tài sản công và văn bản điện tử xác nhận biển số ô tô trúng đấu giá.
Gửi vào hòm thư điện tử cho người chúng đấu giá để làm thủ tục đăng ký.
trường hợp chúng đấu giá tiền đặt trước thì sẽ được chuyển vào ngân sách nhà nước